Thành phố Hồ Chí Minh mặc dù hiện đang đứng ở vị trí thứ sáu chỉ với 558 ca mắc trong ngày hôm qua.
Dù Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh nói có thể tự tin mở cửa, thế nhưng vẫn còn đó nỗi lo về Omicron.
Một trong những phương pháp được đánh giá cao đến nay đó là việc Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu mở cửa dịch vụ chăm sóc bệnh nhân Covid-19.
Vào sáng 11 tháng 1, Bệnh viện Lê Văn Thịnh hợp tác với công ty cổ phần WeCare 247 triển khai dịch vụ nuôi bệnh nhân COVID-19 theo yêu cầu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Văn Khanh, giám đốc bệnh viện Lê Văn Thịnh cho biết trong đợt dịch vừa qua.
Từ ngày 7 tháng 7, bệnh viện tiếp nhận vận hành 4 bệnh viện dã chiến, quản lý 7.000 f.
Số ca nặng cần thở oxy, thở máy rất nhiều dẫn đến quá tải chăm sóc y tế.
Giai đoạn này, bệnh viện kêu gọi các tình nguyện viên, những người F chăm sóc F.
Đến nay trở lại bình thường mới, lực lượng này không còn nữa nên cần đội ngũ chăm sóc hỗ trợ F.
Nhu cầu có người thay thế người thân gia đình chăm sóc sức khỏe người bệnh là hết sức cần thiết.
Đặc biệt giai đoạn cận kề Tết.
Các gia đình có điều kiện cần nhu cầu chăm sóc sức khỏe thì dịch vụ này rất ý nghĩa.
Mô hình mới mang tính chất chuyên nghiệp, bên cạnh chăm sóc người bệnh.
Người chăm sóc bệnh còn là cầu nối liên lạc với nhân viên y tế.
Ông Nguyễn Minh Tâm, giám đốc công ty cổ phần WeCare 247 cho hay.
Để triển khai dịch vụ, công ty phải tuyển hơn 1.200 người.
Có ít nhất 2 năm kinh nghiệm nuôi bệnh thực tế tại các bệnh viện và nhà riêng.
Trong phần này, chúng tôi sẽ giải đáp cho quý vị những câu hỏi rất cụ thể.
Mà quý vị khán giả đã gửi về cho chương trình.
Bạn Phạm Phong có câu hỏi: Tôi là F0, hiện tại đã 5-6 ngày tôi chưa được tắm.
Theo người nhà rỉ tai thì không tắm gội mới mau khỏi bệnh.
Vậy theo bác sĩ, tôi có cần kiêng tắm gội không và làm cách nào để khỏi nhanh?
Vâng, chúng tôi xin trả lời câu hỏi của bạn Phong ạ.
Trước đây trao đổi về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh đã cho rằng.
Việc tắm của F không liên quan gì đến việc bệnh có trở nặng hay không.
Thời gian bản lề của COVID-19 trở nặng là từ 5 đến 8 ngày sau khi có triệu chứng đầu tiên.
Có những người thì qua dễ dàng, nhưng có những người từ triệu chứng bình thường.
Đột nhiên lại diễn tiến nặng, có cơn bão cytokine.
Chứ không phải là do tắm hay gội làm kích thích bệnh nặng lên.
Việc tắm khi mắc Covid-19, bác sĩ Khanh cho biết.
Người bệnh cần tắm sạch sẽ, nhiều bệnh nhân có triệu chứng sốt.
Nhiệt độ cơ thể sẽ cao hơn bình thường, khi đó bạn cần tắm với nước mát nhiệt độ bình thường.
Sẽ thấy lạnh hơn, nếu tắm nước lạnh gây khó chịu, bạn có thể tắm nước nóng.
Thực tế bạn không cần phải quá cân nhắc việc nên tắm nước nóng hay lạnh.
Đã làm gì khiến cho cơ thể thấy thoải mái.
Tuy nhiên, khi tắm nước lạnh thấy rùng mình, bạn nên chuyển sang nước nóng.
Việc gội đầu cũng tương tự, nên gội đầu nước ấm, gội đầu nhanh.
Trong thời gian cách ly, nếu quá nóng hay quá lạnh, F vẫn có thể sử dụng điều hòa.
Nhiệt độ điều hòa nên mở là 26 27 độ trở lên.
Bệnh nhân COVID-19 cũng không phải kiêng cữ gì về mặt ăn uống.
Điều người ta lo ở bệnh nhân COVID-19 là tình trạng biếng ăn.
Do mệt mỏi hoặc mất vị giác, chứ không phải là chuyện nên hay không nên ăn thứ gì.
Nếu thèm ăn thứ này thứ kia, cứ ăn để cơ thể có năng lượng.
Dù là khi còn bệnh hay khi đang phục hồi.
Chỉ cần lưu ý các món ăn chống chỉ định với bệnh nền của mình là được.
Nếu kiêng cữ đủ thứ không dám ăn nhiều, coi chừng thiếu chất.
Thiếu chất thì sức đề kháng sẽ giảm, có nguy cơ bệnh nặng hơn hoặc lâu khỏi bệnh.
Thiếu chất có khi ảnh hưởng đến cả mức SpO2, nồng độ oxy máu.
Người đang béo phì cũng vậy.
Béo phì đúng là yếu tố nguy cơ mắc Covid-19 nặng.
Điều cần làm là tự theo dõi sức khỏe chặt chẽ chứ không phải cố ăn kiêng khi đang bệnh.
Người béo phì vẫn có thể gặp nguy hiểm vì thiếu chất như đã nêu trên.
Đừng nghĩ mình béo phì là thừa năng lượng, vẫn phải ăn uống đầy đủ khi đang bệnh và trong giai đoạn phục hồi.
Trước câu hỏi có nên tiêm vaccine COVID-19 6 tháng một lần hay không?
Mới đây, một số nhà khoa học cho rằng nên tiêm vaccine COVID-19 định kỳ hàng năm.
Số khác nhận định đây là chiến lược tốn kém, thiếu ổn định và kém hiệu quả về lâu dài.
Giáo sư Andrew Pollard, nhà nghiên cứu vaccine AstraZeneca.
Cho rằng tiêm chủng toàn cầu sau mỗi 4 đến 6 tháng là rất tốn kém và không hiệu quả.
Ông cũng lưu ý cần nhắm mục tiêu vào người dễ bị tổn thương.
Thay vì tiêm đại trà cho tất cả người từ 12 tuổi trở lên.
Theo ông, các nước nên thu thập thêm dữ liệu để xác định nhóm đối tượng này có cần tiêm bổ sung hay không.
Thời điểm và tần suất tiêm ra sao?
Akiko Iwasaki, chuyên gia miễn dịch tại Đại học Yale cho biết.
Thế giới có tiền lệ tiêm chủng định kỳ, nhưng tôi nghĩ nhiều phương pháp tốt hơn là tiêm vaccine.
Tháng một lần.
Bà cho rằng những chiến lược khác có thể giúp cho thế giới không phải tiêm tăng cường đến cuối đời.
Theo bà, việc thuyết phục người dân xếp hàng sau mỗi vài tháng rất khó khăn.
Khoảng 73% người Mỹ trưởng thành đã tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng đến nay, chỉ hơn 1/3 trong đó lựa chọn tiêm nhắc lại.
Theo đó, người F1, F2 cần chuẩn bị thuốc các loại thuốc dự phòng như sau.
Các thuốc hạ sốt, Efferalgan, Panadol.
Nhóm các thuốc chữa ho.
Nhóm các thuốc tiêu chảy.
Nước súc miệng. Năm.
Cồn sát trùng.
Các thuốc bệnh nền nên chuẩn bị đủ cho 4 tuần.
Thuốc xịt mũi các loại.
Vitamin C, kẽm, các loại thảo dược trị cảm, trị ho.
Nước uống thông thường, nước bù điện giải, vô cùng quan trọng khi bạn bị sốt và đặc biệt khi nhiễm COVID-19.
Uống đủ lượng nước cần thiết có thể giúp duy trì sự ổn định của niêm mạc mũi, giảm kích ứng khó chịu khi ho, hắt hơi.
Hay thậm chí là thở.
Độ ẩm này giữ cho bề mặt niêm mạc dễ lành hơn và giúp chống lại sự xâm nhập thêm của vi khuẩn bên ngoài.
Đây là các thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình, đặc biệt là trong mùa dịch vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Và ta có thể dùng ngay. Đặc biệt Covid-19 lại hay biểu hiện vào ban đêm nên những thuốc này cần có.
Vật tư cần dùng.
Nhiệt kế.
Máy đo SPO2.
Que test nhanh.
Khẩu trang.
Găng tay. Sáu.
Các máy theo dõi bệnh nền.
Những vật tư này cần thiết để chúng ta tự cách ly, tự theo dõi được mình và gia đình.
Với tình trạng ca mắc mới liên tục tăng như hiện nay, việc bạn có thể trở thành F1 hay F0 là điều khó tránh khỏi.
Bởi vậy hãy thật bình tĩnh khi không may có kết quả xét nghiệm dương tính COVID-19.
Liên hệ ngay với trung tâm y tế gần nhất để hướng dẫn.
Vẫn là điểm sáng thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta thật sự phải dành lời khen, sự nể phục và cả kính trọng.
Dành cho những người cầm cân nảy mực của thành phố. Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh vận.
Chăm lo Tết cho người nghèo. Xin cảm ơn chính quyền, các doanh nghiệp đoàn thể, các mạnh thường quân vì đã quan tâm, chăm lo rất tốt tới sức khỏe và đời sống.
Vật chất, tinh thần cho người dân dịp giáp Tết.
Cụ thể, từ nguồn quỹ vì người nghèo, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với các tổ chức, thành viên.
Thực hiện chăm lo Tết cho các cán bộ mặt trận Tổ quốc cơ sở có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên, hội viên các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc có hoàn cảnh khó khăn.
Như công đoàn viên, người lao động, tổ chức vé xe Tết cho thanh niên công nhân.
Sinh viên khó khăn, thanh niên khuyết tật thuộc Hội Liên hiệp Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng bào các dân tộc thiểu số, hộ cận nghèo, thương binh, văn nghệ sĩ.
Hộ dân tại các dự án thuộc diện thu hồi đất có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng một người.
Từ nguồn kinh phí của Quỹ phòng chống Covid-19, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thăm.
Hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi Covid-19, thăm hỏi các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên bị ảnh hưởng bởi thiên tai lũ lụt.
Trong đó có hoạt động tổ chức hỗ trợ kinh phí cho các tỉnh thành phố có số lao động trở về quê do dịch Covid-19.
Còn từ nguồn quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thăm.
Hỗ trợ kinh phí chăm lo Tết cho các chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh, Công an, Bộ đội Biên phòng Tp Hcm có hoàn cảnh khó khăn, các đơn vị hải quân.
Bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Ngoài ra, Mặt trận Tổ quốc các cấp cũng sẽ tổ chức các chương trình chăm lo an sinh, các hoạt động sửa chữa nhà.
Nâng cấp các công trình phụ cho các hộ khó khăn, hỗ trợ phương tiện sinh kế cho người dân.
Đồng thời, điểm nổi bật của năm nay chính là chăm lo Tết cho 383 người già neo đơn, 2.154 trẻ mồ côi do Covid-19.
Tổ chức chương trình siêu thị mini Tết không đồng tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 21 tháng 1 nhằm hỗ trợ cho hơn 27.000 gia đình khó khăn.
Không còn sợ đói, không còn tâm lý sợ bị bỏ rơi, thành phố Hồ Chí Minh chúng ta tin đang khỏe lại và hào sảng như đã từng.